Hội nghị trực tuyến toàn quốc tổng kết công tác dân vận và đánh giá kết quả thực hiện năm dân vận chính quyền năm hai nghìn.
Triển khai nhiệm vụ năm 2020 đã diễn ra vào sáng nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự và chủ trì hội nghị.
Cùng dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Tòng Thị Phóng, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Đồng chí Trương Thị Mai, trưởng Ban Dân vận Trung ương, đồng chí Võ Văn Thưởng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, trưởng Ban Kinh tế Trung ương, đồng chí Trương Hòa Bình, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Phó Thủ tướng Chính phủ, các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đồng chí Phan Đình Trạc.
Trưởng Ban Nội chính Trung ương, cùng các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng là lãnh đạo các bộ ngành và địa phương.
Năm 2019, các cấp ủy Đảng, nhà nước, hệ thống chính trị tiếp tục quan tâm lãnh đạo chỉ đạo.
Đổi mới nội dung, phương thức, tạo chuyển biến tích cực về nhận thức, trách nhiệm đối với công tác dân vận.
Các cấp ủy Đảng tăng cường công tác xây dựng Đảng, nâng cao trách nhiệm, nêu gương cán bộ đảng viên.
Nhất là người đứng đầu trong quan hệ với nhân dân.
Củng cố mối quan hệ gắn bó, niềm tin giữa Đảng, Nhà nước, nhân dân, xây dựng Đảng, chính quyền vững mạnh.
Sự phối hợp thực hiện chặt chẽ, hiệu quả hơn giữa các cơ quan Đảng, Quốc hội, Chính phủ.
Mặt trận, các tổ chức chính trị xã hội và các địa phương, công tác kiểm tra, đánh giá, giao ban được thường xuyên, thực chất, hiệu quả hơn.
Năm 2019, Chính phủ và các cơ quan hành chính các cấp đã quyết liệt, quyết tâm đổi mới, cải cách hành chính.
Lãnh đạo tăng cường trách nhiệm và hiệu quả hoạt động của Mặt trận Tổ quốc và các cái đoàn thể.
Trong cái phối hợp với chính quyền các cấp.
Trong thực hiện cái nhiệm vụ phát triển kinh tế, xã hội cũng như là công tác dân vận.
Các chủ trương chính sách đều được triển khai đúng phương châm là dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra.
Tiếp tục thực hiện đồng bộ cái nội dung 3 không, 3 nên, 3 cần đến tận cơ sở.
Khi triển khai các công trình dự án lớn.
Thì đều có tổ chức lấy ý kiến, lắng nghe sự góp ý của nhân dân.
Cũng như là xin cái ý kiến phản biện xã hội của Mặt trận Tổ quốc.
Bên cạnh những kết quả đã đạt được thì hội nghị cũng nêu lên một số hạn chế vẫn còn tồn tại trong công tác dân vận.
Đó là công tác nắm bắt tình hình nhân dân và tham mưu với cấp ủy.
Phối hợp trong hệ thống chính trị, thực hiện chủ trương giải pháp vận động các tầng lớp nhân dân.
Chưa đáp ứng yêu cầu của tình hình mới, công tác kiểm tra giám sát.
Việc thực hiện các văn bản của Đảng liên quan đến công tác dân vận tôn giáo của một số cấp ủy, tổ chức Đảng.
Chưa được chú trọng thường xuyên, một số nơi kết quả phối hợp giữa chính quyền, mặt trận Tổ quốc.
Và các tổ chức chính trị xã hội trong công tác dân vận hiệu quả chưa cao, chưa đáp ứng yêu cầu thực tiễn.
Năm 2020 có ý nghĩa đặc biệt quan trọng là năm tiến hành Đại hội Đảng các cấp tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13.
Kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, 75 năm ngày thành lập nước, 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Công tác dân vận chính quyền là nhiệm vụ thường xuyên, nâng cao hiệu quả trong việc thực hiện chức năng nhiệm vụ của từng cơ quan, tổ chức.
Của đội ngũ cán bộ, công chức viên chức, tiếp tục đổi mới công tác nắm tình hình nhân dân, kịp thời phản ánh tâm tư, nguyện vọng, kiến nghị của nhân dân.
Đối với Đảng, Nhà nước, hệ thống chính trị, nhất là những vấn đề bức xúc, tham mưu cho Đảng, Nhà nước có giải pháp phù hợp giải quyết những vấn đề phức tạp nảy sinh.